những ngày sau chiều tối vùng thanh hóa nghệ an có khả năng xảy ra mưa rào các khu vực khác phổ biến ít mưa

gió mùa tây nam yếu đi nhanh do vậy mưa rào vào chiều tối và đêm trên khu vực tây nguyên mưa sẽ giảm
tuy nhiên trong tối và đêm nay vẫn có mưa dịa rộng vùng mưa chính chỉ còn tập trung ở phía bắc
khu vực gia lai can tum phía nam giảm mưa nhanh lượng ít nhiệt độ là từ ba mươi cho tới ba mươi một độ

Vậy, nhiệt độ cao nhất ngày ở khu vực này vẫn tăng lên 32 đến 33 độ. Khu vực từ Thanh